Tại dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông vừa được trình Chính phủ, Bộ Công an đề xuất rút thời hạn cấp giấy phép lái xe xuống còn 5 năm thay vì 10 năm như hiện nay đang được Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Tại khoản 9 điều 46 dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ về thời hạn giấy phép lái xe quy định, giấy phép lái xe các hạng A1, A2, A3 không có thời hạn.
Giấy phép lái xe hạng B, C, D1, D, BE, CE, D1E, DE có thời hạn 5 năm kể từ ngày cấp.
Nhiều quan điểm cho rằng cần làm rõ mục đích của đề xuất rút ngắn thời hạn giấy phép lái xe để làm gì.
Bởi đây là chính sách có tác động đến rất nhiều người, cần phải có sự nghiên cứu thật kỹ để tránh gây ra sự phiền hà, tốn kém cho người dân mà hiệu quả quản lý nhà nước lại không cao.